Nhằm bảo tồn tài nguyên một cách bền vững, đồng thời tạo cơ hội cho bà con nơi đây có thu nhập.
Thông qua các nguồn tài nguyên địa phương, nhiều huyện miền núi phía Tây Nghệ An đang đẩy mạnh mô hình du lịch cộng đồng trên địa bàn của mình.
Trong đó nổi bật nhất có huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Với lợi thế nằm trên tuyến quốc lộ 7A nối với tỉnh Xiêng Khoảng, Lào, cách đường Hồ Chí Minh chỉ hơn 30 km.
Con Cuông được các doanh nghiệp lữ hành lựa chọn là một trong những điểm đến của các tour, tuyến du lịch trọng điểm của tỉnh.
Xác định rõ các lợi thế về phát triển du lịch, trong thời gian qua, huyện Con Cuông đã tập trung đầu tư mở và khai thác các loại hình du lịch.
Như khám phá thác Kèm, du thuyền trên sông Răng, thám hiểm đỉnh núi Pù Mát.
Đặc biệt với lợi thế về kho tàng văn hóa lịch sử còn lưu giữ trong các bản làng của đồng bào Thái.
Con Cuông đã tập trung đầu tư bảo tồn, phát huy các lễ hội dân ca, dân nhạc, dân vũ để phát triển du lịch cộng đồng.